Theo Bộ Y tế, dự báo thời gian tới, dịch bệnh còn diễn biến khó lường trên thế giới.
Không loại trừ xuất hiện các biến chủng mới, lây lan nhanh hơn, nguy hiểm hơn.
Do đó, ngành y tế cho rằng vaccine vẫn là biện pháp quan trọng trong phòng chống dịch.
Đồng thời các địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng, chủ động xây dựng và triển khai các kịch bản, phương án.
Đáp ứng với mọi tình huống dịch bệnh và tuyệt đối không chủ quan, lơ là mất cảnh giác.
Theo ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, trong khoảng một tuần gần đây, từ 20 tháng 4 đến 26 tháng.
Trung bình thành phố ghi nhận 972 ca bệnh một ngày, giảm 28,9% so với kỳ báo cáo trước, trung bình 1.368 ca bệnh một ngày.
Từ mười sáu tháng 4, Hà Nội triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến mười một tuổi.
Số trẻ được tiêm là 122.952 em, đạt bốn.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội nhận định, thành phố đã kiểm soát tốt tình hình dịch.
Trong đó hầu hết các xã phường thị trấn đã đưa cấp độ dịch về cấp độ 1, thành phố bước sang trạng thái bình thường mới.
Dự báo thời gian tới, dịch tại Hà Nội bước vào giai đoạn giảm mạnh, với số ca mắc chuyển nặng tiếp tục giảm, tuy nhiên khó kết thúc sớm.
Do đó các địa phương cần quan tâm và điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 nhằm giảm tỷ lệ bệnh nặng, tử vong.
Tại buổi giao ban trực tuyến với các quận huyện của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội diễn ra vào ngày 27 tháng 4.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết, nhằm đảm bảo cho người dân thủ đô yên tâm nghỉ lễ và kỳ SEA Games 31 sắp tới diễn ra thuận lợi.
Thành phố yêu cầu các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Trung ương và thành phố về phòng chống dịch COVID-19, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Ông Dũng cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến mười một tuổi.
Với phương châm bảo đảm an toàn tiêm chủng theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hiện nay, Hà Nội về cơ bản đã kiểm soát được dịch COVID-19, tuy nhiên dịch trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp, không loại trừ khả năng xuất hiện các biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Vì vậy, mỗi người dân thủ đô nói riêng và người dân Việt Nam nói chung không nên quá chủ quan với dịch, vẫn nên tuân thủ những biện pháp chống dịch như khử khuẩn thường xuyên hay đeo khẩu trang khi tiếp xúc cộng đồng.